Thời gian qua tại khu vực bờ hữu sông Hồng, sông Đà, đoạn qua địa phận huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra một loạt sự cố sạt lở nghiêm trọng, ảnh hưởng đến an toàn phòng chống thiên tai.
Đe dọa cuộc sống của nhiều hộ dân sinh sống xung quanh.
Đặc biệt với tình hình thời tiết còn có mưa kéo dài sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây nguy hiểm.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Gia đình ông Nguyễn Văn Toán sống trong tình trạng bất an do bờ hữu sông Hồng không ổn định.
Mới đây, một phần bờ sông bị sạt lở, khiến lòng dẫn chỉ còn cách khoảng sân trước nhà ông chừng 0,5 mét.
Ngoài hộ ông Toán, 7 gia đình khác cũng phải sống trong âu lo bởi tình trạng sạt lở đang diễn biến phức tạp.

Còn tại tuyến đê thuộc địa bàn xã Trung Hà, tình trạng sạt lở diễn ra nghiêm trọng.
Tuy rằng đã được gia cố, tuy nhiên sau đợt mưa trong tuần vừa qua.
Hầu hết tuyến đê đã bị xói thành hàm ếch như thế này.